Chỉ trong thời gian ngắn thì hàng nghìn hecta sắn còn gọi là mì chính vụ của nông dân tỉnh Quảng Ngãi bị hư hại do bệnh khảm lá.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi thì đang đứng trước nguy cơ mất trắng vùng nguyên liệu sắn.
Những ngày qua, chị Đinh Thị Say lên đồi sắn để cứu vãn 4 sào sắn đang trong thời kỳ phát triển bị hư hại.
Để vớt vát diện tích còn lại, chị Say nhổ bỏ những cây bệnh nặng, phun thuốc diệt trừ mầm bệnh.
Vụ đông xuân năm nay, chị Đinh Thị Say trồng 4 sào sắn trên đồi cao. Đây là vụ chính mang lại nguồn thu nhập cho gia đình.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp, toàn tỉnh Quảng Ngãi có gần 2.600 hectare sắn bị nhiễm bệnh virus khảm lá, tăng 157% so với cùng kỳ.
Số diện tích bị phá hại trên diện rộng 11 huyện, thành phố, nhiều nhất là các huyện Sơn Hà, Tư Nghĩa, Nghĩa Hành.
Nguyên nhân là do người dân dùng giống bị nhiễm bệnh, trồng xen canh khiến diện tích sâu hại ngày càng lan rộng.
Sử dụng lại cái giống cũ, những cái cây đã thu hoạch để mà trồng lại, cho nên là cái nguy cơ lây lan rất là nhanh và không kiểm soát được cái nguồn gốc giống.
Cái thứ hai nữa là cái phun thuốc để mà tiêu diệt những cái con bọ phấn trắng gây bệnh khảm lá mì thì cũng làm manh mún nhỏ lẻ, cho nên nó có thể là nó lây lan qua.
Năm 2019, toàn tỉnh Quảng Ngãi trồng hơn 16 ha sắn.
Năng suất bình quân ước đạt 204,5 tạ một hectare.
Sản lượng 327,6 tấn.
Năm 2020, địa phương này trồng trên 17.000 ha, cung ứng nguồn nguyên liệu tinh bột trong nước và xuất khẩu.
Hiện bệnh khảm lá trên cây sắn vẫn đang tiếp tục phát triển và lan rộng.
Thu gom, nhổ thu gom tiêu hủy những cây bệnh và phun thuốc trừ bộ phấn trắng là môi giới truyền bệnh.
Đồng thời có kế hoạch khoanh vùng, tìm những vùng chưa nhiễm bệnh để lập giống cung ứng cho người nông dân.
hiện quảng ngãi khẩn trương
Thực hiện các biện pháp ngăn chặn bệnh khảm lá phá hoại vùng nguyên liệu sắn.
Trong đó tập trung hỗ trợ nông dân phá bỏ diện tích bệnh nặng, tìm nguồn giống mới thay thế, bảo đảm an toàn.
Đồng thời khuyến cáo người dân các nguy cơ tái bệnh của khảm lá để ngăn chặn bệnh lây lan.